Đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, liên quan đến vụ án giết 5 người bằng súng ở Củ Chi, Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 11 đối tượng để cơ quan công an điều tra về các tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng. Ngày 30 tháng 1, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, phát lệnh truy nã toàn quốc đối với Lê Quốc Tuấn về tội giết người, cướp tài sản, tàng trữ và sử dụng trái phép.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhằm đảm bảo an toàn cho lực lượng truy bắt và người dân, lực lượng công an đã buộc phải nổ súng tiêu diệt đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng AK và 9 viên đạn.
Còn tại Bình Dương, Công an thị xã Bến Cát vừa tạm giữ đối tượng Phạm Tuấn Hùng, chú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Nạn nhân được xác định là ông Nguyễn Minh Khai, trú tại phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát.
Theo điều tra ngày 8 tháng 2, sau khi dự sinh nhật một người bạn.
Ông Khai rủ cả nhóm đi hát tại quán karaoke thuộc khu phố 4, phường Mỹ Phước.
Tại đây nhóm của ông Khai yêu cầu một tiếp viên nữ vào phục vụ.
Sau khi hát xong, nhóm của ông Khai tính tiền về và trả cho tiếp viên tiền phục vụ là 200.000 đồng.
Tuy nhiên người này không đồng ý và muốn ông Khai phải trả 300.000 đồng.
Sau đó hai bên xảy ra cãi vã to tiếng.
Lúc này nhóm của Phạm Tuấn Hùng cũng hát xong và xuống quầy để tính tiền.
Thì nghe thấy lớn tiếng nên đã đến nói chuyện với ông Khai.
Hùng và ông Khai lại tiếp tục xảy ra mâu thuẫn.
Được mọi người can ngăn nên hai bên bỏ ra về.
Trên đường về, Hùng dùng chân phải đá vào vùng ngực của ông Khai.
Khiến nạn nhân ngã xuống đường bất tỉnh và tử vong tại bệnh viện.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm, chiều ngày 14 tháng 2.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Huỳnh Triển Giả 8 năm tù về tội giết người.
Võ Văn Tánh, Nguyễn Văn Tèo, Nguyễn Thái Dương, Nguyễn Văn Luân, mỗi bị cáo 2 năm tù.
Nguyễn Văn Dũ và Lê Trung Thành mỗi bị cáo 1 năm tù cùng về tội gây rối trật tự công cộng.
Các bị cáo đều trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Theo cáo trạng, khoảng 22 h ngày 25 tháng 7 năm 2000.
Sau khi uống bia, Võ Văn Sang cùng Tánh Tèo Thành đến quán Phước Cụt tại ấp Thị 2.
Thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới hát karaoke.
Khoảng một tiếng sau.
Giả cùng Dũ, Luận, Dương và một số người bạn cùng đến quán để hát karaoke.
Một lúc sau thì xảy ra mâu thuẫn giữa Tánh và Luân dẫn đến đánh nhau thì được mọi người can ngăn.
Khi nhóm của Giả ra về, đến khu vực bãi đậu xe của quán, hai nhóm xông vào đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Giả dùng ống tuyếp sắt dài đập vào đầu Sang khiến Sang ngã bất tỉnh.
Đến ngày 5 tháng 8 năm 2019, Sang xuất viện với tỷ lệ thương tật là 62.
Ngày bốn tháng 8 và năm tháng mười một.
Các đối tượng bị.
Khởi tố điều tra.
Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án đã tuyên.
Hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Giả có trách nhiệm bồi thường cho Võ Văn Sang.
Số tiền là 64 triệu đồng.
Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ khởi tố vụ án cướp tài sản.
Và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam bắt khẩn cấp hai đối tượng mới ra tù lại phạm tội.
Thông tin sẽ có trong cụm tin vắn đáng chú ý sau đây.
Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Vũ Đức Thọ và Trần Đức Trọng về hành vi cướp giật tài sản.
Khoảng 13 h ngày 1 tháng 2, Vũ Đức Thọ điều khiển xe mô tô chở Trọng từ huyện Hạ Hòa về hướng huyện Lâm Thao.
Trên đường đi, Thọ đưa cho Trọng một con dao bầu và dặn nếu gặp người nào là phụ nữ đi đường có mang theo túi xách.
Thì điều khiển xe áp sát để Trọng dùng dao cắt đứt quai túi xách rồi cướp.
Với thủ đoạn trên, hai đối tượng đã gây ra hai vụ cướp giật tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam vừa bắt khẩn cấp đối tượng Trịnh Văn Thành khi đang mang chiếc xe máy trộm cắp đi lẩn trốn.
Thành khai nhận từ ngày 8 tháng 2 đến ngày 13 tháng 2 năm 2020, cùng với Nguyễn Văn Long đi từ Hà Nội xuống Hà Nam.
Dùng vam phá khóa, thực hiện chót lọt 4 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thị xã Duy Tiên và huyện Kim Bảng của tỉnh Hà Nam.
Số xe máy trộm cắp được, bọn chúng mang đi bán cho một đối tượng không rõ lai lịch tại khu vực Ứng Hòa, thành phố Hà Nội, lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Đáng chú ý, hai đối tượng này đều là đối tượng nghiện ma túy, có nhiều tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản và mới ra tù vào cuối năm 2019.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lã Viết Hào, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Dũng Tiến, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng, về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng này cao 1m74 và có nốt ruồi trên trước mép trái.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Là đối tượng Nguyễn Quốc Hùng, sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại phường Nguyễn Thái Bình, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Và đối tượng Lê Trí Phong, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh cũng về tội cố ý gây thương tích.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.